Tại Hà Nội đã diễn ra lễ khai mạc tuần lễ năng lượng tái tạo 2020 do Liên minh Năng lượng Bền vững Việt Nam.
Liên minh Hành động vì khí hậu Việt Nam và Liên hiệp các hội khoa học và kỹ thuật Việt Nam tổ chức.
Tại Việt Nam, những năm gần đây đã có rất nhiều chính sách, cơ chế được ban hành để thúc đẩy phát triển năng lượng tái tạo.
Đến tháng 6 năm 2020, tổng công suất nguồn điện năng lượng tái tạo đã đi vào vận hành đạt khoảng 5.500 MW.
Chiếm khoảng 10% công suất của cả hệ thống điện và Việt Nam được biết đến như là một quốc gia dẫn đầu về tăng trưởng năng lượng tái tạo trong khu vực ASEAN.
Tuần lễ năng lượng tái tạo là sự kiện thường niên được tổ chức từ năm 2000.
Đây là cơ hội để các bên liên quan chia sẻ kinh nghiệm và đóng góp vào quá trình chuyển dịch năng lượng hiệu quả, bền vững tại Việt Nam.
Cụ thể là đóng góp về ý tưởng đề xuất cho quy hoạch điện 8 đang xây dựng hay đưa ra sáng chế để vượt qua các rào cản khó khăn trước mắt.
Hiến kế lâu dài, đột phá cho các chính sách năng lượng tái tạo và khí hậu, bảo vệ môi trường ở Việt Nam.
Sự kiện sẽ diễn ra từ ngày 25 đến ngày 28 tháng 8 tại Hà Nội và trực tuyến tại các điểm cầu ba miền Bắc Trung Nam.